Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã nghe báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn
Cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2016-2020, tập trung vào 5 nhóm nhiệm vụ liên quan đến đầu tư công, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước, các tổ chức tín dụng, phát triển khu vực kinh tế tư nhân, cơ cấu lại một số ngành.
Qua đó đã tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, nền kinh tế đi vào thực chất hơn, lạm phát được kiểm soát, tỷ lệ nợ công và áp lực trả nợ hàng năm giảm, năng suất lao động xã hội tăng, cải thiện tỷ trọng đóng góp vào GDP.
Tuy nhiên, trong quá trình cơ cấu lại nền kinh tế cũng đang tồn tại một số vấn đề như mô hình tăng trưởng có thay đổi nhưng chưa rõ nét, cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước, giải ngân vốn đầu tư công còn chậm và nhiều vướng mắc.
Chính phủ đề nghị kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2021-2025 cần tiếp tục thực hiện nhằm hoàn thành những mục tiêu, nhiệm vụ của giai đoạn 2016-2020, đồng thời bổ sung các nhiệm vụ cơ cấu lại nền kinh tế với bước đi phù hợp trong bối cảnh đại dịch COVID-19.